ngồi dậy đi mà bây giờ chuẩn bị lát đi ăn uống xong đi gặp dùm chồng nữa
Chăm sóc hậu phẫu khoảng cỡ một tuần thì thấy bệnh nhân ổn định.
Tình trạng bệnh nhân là ăn uống đồ được.
Rồi họ có thể di chuyển được, đi tới đi lui được bình thường đó.
Sau đó thì sẽ được xuất viện.
Tôi rất là cảm ơn thầy Chiên.
Hai nữa là các học trò của thầy Chiêm.
Rất là chăm sóc tận tình cứu chữa cho tôi.
Tôi xin rất là chân thành cảm ơn thầy với lại học trò với lại bộ phận điều dưỡng.
Khi có dấu hiệu bất thường nên đến ngay các cơ sở y tế chuyên khoa.
Để được thăm khám và tư vấn kịp thời.
Tránh để biếu tiến triển đến giai đoạn nhiễm trùng gây đe dọa đến tính mạng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.